Thưa quý vị, biến đổi khí hậu toàn cầu những năm gần đây làm cho tình hình thời tiết ở nước ta có những biến động khó lường.
Để hạn chế những tổn thất và đóng góp vào sự phát triển bền vững của đất nước, kinh tế, xã hội.
Ngành khí tượng thủy văn đã có sự vươn lên, nỗ lực trong công tác dự báo để chính xác hơn, chặt chẽ hơn.
Ngày 23 tháng 3 hàng năm được chọn là ngày khí tượng thế giới.
Nhân ngày kỷ niệm này, mời quý vị khán giả cùng xem phóng sự Ngành khí tượng thủy văn vươn tầm quốc tế.
Ngành khí tượng Việt Nam đã trải qua hơn 100 năm phát triển, có nhiều công hiến quan trọng cho đất nước.
Với nỗ lực không mệt mỏi của các nhà khoa học, nhà quản lý, những hiện tượng thời tiết.
Đặc biệt là thời tiết cực đoan đã được dự báo cảnh báo tương đối kịp thời.
Việt Nam là một quốc gia mà ngành nông nghiệp đóng vai trò chủ đạo.
Nhu cầu về thông tin thời tiết là rất cần thiết.
Thì vai trò của ngành khí tượng thủy văn lại càng quan trọng hơn bao giờ hết.
Ngành đã đầu tư công nghệ theo hướng mô hình hóa, tập trung chủ yếu cho các lĩnh vực dự báo thời tiết.
Dự báo thủy văn và dự báo hải văn.
Hệ thống mô hình dự báo hiện đại của thế giới được cải tiến, phát triển cho phù hợp với Việt Nam trong dự báo bão.
Dự báo mưa lớn, cảnh báo lũ quét, dự báo sóng biển, nước dâng, do bão hay gió mùa.
Ứng dụng công nghệ này, dự báo bão của Việt Nam đã có độ chính xác dần tiệm cận với trình độ dự báo của các nước tiên tiến trong khu vực và trên thế giới.
Đối với mưa lớn cục bộ hoặc mưa lớn trong cơn rông, cảnh báo trước từ 30 phút đến 2 hoặc 3 giờ.
Dự báo cảnh báo rét đậm rét hại gây ra bởi không khí lạnh trước 2 đến 3 ngày với độ tin cậy từ 80 đến 90%.
Kết quả này là bước đầu thành công từ đầu tư cơ sở hạ tầng và nguồn nhân lực.
Khí tượng trên cao.
Thả cái bóng thám không và quan trắc cái không khí thẳng đứng trên cao thì chúng ta ở cái mức là tiên tiến trong các nước Đông Nam Á.
Còn lại các cái hệ thống quan trắc khác như radar thời tiết thì không bằng này, các cái quan trắc bề mặt của chúng ta thì đang rời rạc và tương đối thưa này.
Nhưng mà các hệ thống dự báo hiện đại, ví dụ như dự báo bằng các mô hình, bằng các cái sự tích hợp của các mô hình ấy.
Thì chúng ta cũng ở cái mức trung bình khá, tức là hơn các nước trong khu vực.
Trong năm 2019, Tổng cục Khí tượng Thủy văn đã chỉ đạo dự báo kịp thời diễn biến của 10 cơn bão và áp thấp nhiệt đới.
Đợt không khí lạnh, 13 đợt nắng nóng trên diện rộng, 15 đợt mưa lớn trên diện rộng, 9 đợt lũ lớn, vừa và nhỏ trên phạm vi toàn quốc.
Tổng cục đã thực hiện tốt các nhiệm vụ được đảm nhiệm từ các tổ chức như Tổ chức Khí tượng Thế giới.
Ủy ban Bão, Hiệp hội Khí tượng khu vực 2 châu Á.
Qua đó, ngành khí tượng thủy văn Việt Nam đã được nâng lên tầm cao mới.
Năm 2019, lần đầu tiên ngành khí tượng thủy văn có đại diện được bầu làm Phó Chủ tịch Hiệp hội Khí tượng khu vực 2 châu Á.
Qua đó, chứng minh rằng chúng ta có đủ uy tín và những đóng góp đối với khu vực châu Á Thái Bình Dương hướng tới sự chia sẻ, hợp tác, hội nhập quốc tế.
Trình độ và cái năng lực và cách thức tổ chức khí tượng ở Việt Nam như vậy là đã được bạn bè thế giới ghi nhận, chứ không phải là cá nhân.
Mà cái hệ thống tổ chức khí tượng thủy văn chúng ta đã nâng lên một cái tầm cao mới.
Và người ta thấy rằng là chúng ta làm bài bản, người ta thấy rằng là Việt Nam cũng là một điểm có thể nói là cùng với các cái tổ chức khí tượng thủy văn thế giới khác.
Kết nối được ở cái trình độ công nghệ và cũng như là nguồn nhân lực.
Sắp tới thì chúng ta cần phải biết rằng là cái vấn đề biến đổi khí hậu đó là cái tính dị thường, không đoán định.
Nó đặt trên vai người làm công tác dự báo một nhiệm vụ hết sức nặng nề.
Ngày khí tượng thế giới năm nay có chủ đề khí hậu và nước.
Đây cũng là chủ đề có liên quan chặt chẽ và là tiếp nối của chủ đề Ngày nước thế giới 22 tháng 3 năm 2020, nước và biến đổi khí hậu.
Khẩu hiệu của tổ chức thế giới đưa ra là đo đếm từng hạt mưa và chắt chiu từng giọt nước.
Như vậy công việc đo đếm và công việc quan trắc khí tượng thủy văn chủ yếu là do ngành khí tượng thủy văn đảm nhiệm.
Tuy nhiên cũng cần có sự hỗ trợ tích cực, hỗ trợ tối đa của các bộ, các ngành.
Với hệ thống chuyên dùng của mình, cần kinh phí đầu tư của nhà nước đối với ngành khí tượng thủy văn là chưa đảm bảo được nhu cầu hiện nay.
Và cần cái sự phối hợp của các bộ, các ngành khác nhau với hệ thống chuyên dùng của mình có thể tăng cường cái quan trắc đo đạc và cung cấp, chia sẻ cái dữ liệu quan trắc đấy cho chúng tôi.
Trên cơ sở đó cùng nhau phân tích và đưa ra cái bản tin dự báo, cảnh báo.
Đặc biệt là cảnh báo liên quan đến nước, các thiên tai liên quan đến nước, để chúng ta không một ai bị bất ngờ trước cái cơn lũ lụt, có thể chủ động phòng chống trước cái hạn hán.
Hiện đại hóa ngành khí tượng thủy văn vươn tầm quốc tế là xu hướng tất yếu.
Việc hiện đại hóa sẽ sắp xếp lại các trạm tự động và truyền thống, giảm lao động đơn giản và tăng lao động tri thức cao, văn phòng dự báo không giấy tờ.
Với sự quan tâm đúng mức của Đảng và Nhà nước, kịp thời đầu tư mạnh mẽ về công nghệ, khoa học, kỹ thuật, nguồn nhân lực được đào tạo bài bản, cơ chế đãi ngộ tương xứng.
Thì ngành khí tượng thủy văn ngày càng khẳng định vị trí trên trường quốc tế.